Ngày 18 tháng 5, Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng phối hợp với Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Trung tâm Nghiên cứu Môi trường và Cộng đồng tổ chức tổng kết dự án Đại dương không nhựa tại Đà Nẵng.
Đây là dự án tái chế nhựa được thực hiện từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Dự án đã thực hiện 169 chương trình tập huấn truyền thông cho các đối tượng nòng cốt cấp quận, phường, hộ gia đình.
Thanh niên, học sinh, ngư dân, nhà hàng, khách sạn.
Qua đó đã góp phần nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi giảm thiểu, phân loại, thu gom, tái chế rác thải tại cộng đồng.
Đến nay, đã có gần 7.700 kg rác thải nhựa và gần 30.000 kg rác thải nguyên được thu gom.